Ba Vì, Hà Nội. Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Đại tá Nguyễn Tuấn Anh, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ đã báo công dâng Bác về kết quả thành tích công tác của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng, Chính phủ, Bộ Công an, sự phối hợp hiệu quả của các cấp các ngành và toàn thể nhân dân, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, góp phần bảo vệ sản xuất và bình yên cuộc sống của người dân.
Tham mưu ban hành nhiều văn bản quy phạm pháp luật, dần hoàn thiện hành lang pháp lý trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tích cực đổi mới công tác tuyên truyền để người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương, cơ quan, ban ngành, tổ chức, doanh nghiệp, chủ hộ gia đình và cá nhân nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình, coi trọng và phát triển sâu rộng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ được tăng cường, tích cực đẩy mạnh quan hệ quốc tế trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, kịp thời tổ chức chữa cháy, cứu nạn cứu hộ nhiều vụ cháy nổ, tai nạn sự cố, góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy luôn khắc ghi 6 điều Bác Hồ dạy về tư cách người công an cách mạng, 4 lời dạy của Bác đối với lực lượng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, tiếp tục giành được những thành tích cao hơn, xứng đáng với truyền thống 58 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tiếp theo là phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an diễn ra trong tuần.
Trong tuần qua, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học về công tác đảm bảo an ninh quốc phòng ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Chỉ đạo tại hội thảo, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đề nghị tiếp tục nghiên cứu, bổ sung và báo cáo tổng kết 15 năm thực hiện nghị quyết số 24 và 25 năm thực hiện chỉ thị số 45.
Đảng ủy Công an Trung ương cần chủ động làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và các loại tội phạm.
Kết luận hội thảo, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, Đảng ủy Công an Trung ương sẽ nghiên cứu, tiếp thu các ý kiến đóng góp tại hội thảo, tiếp tục thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh quốc phòng ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Cũng trong tuần qua, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã trao thư khen của Thủ tướng cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an và các cơ quan liên quan đã triệt phá thành công chuyên án đấu tranh triệt phá đường dây sản xuất ma túy tổng hợp do người Trung Quốc cầm đầu ở Kon Tum.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, qua chuyên án này tiếp tục khẳng định quyết tâm của lực lượng công an Việt Nam trong cuộc chiến với tội phạm ma túy, kiên quyết không để tội phạm lợi dụng Việt Nam thành nơi trung chuyển ma túy.
Phát biểu tại buổi làm việc với tỉnh ủy Đắk Lắk, đoàn công tác của Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo làm trưởng đoàn, đề nghị Đắk Lắk cần tập trung đánh giá sự lãnh đạo chỉ đạo của tỉnh ủy với công tác phòng chống tham nhũng, nhất là việc quán triệt triển khai các quy định của Đảng, Nhà nước về công tác này trong những tháng cuối năm 2019 và năm 2020.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Đắk Lắk.
Tại Hà Nội trong tuần qua, tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị giao ban công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân 9 tháng đầu năm 2019 và quán triệt thực hiện quy định số 205 của Bộ Chính trị về kiểm soát quyền lực trong công tác cán bộ và chống chạy chức chạy quyền.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng tại công an các đơn vị địa phương phải thực sự tạo được chuyển biến mạnh mẽ, rõ nét.
Thực sự trong sạch, liêm chính, vững mạnh, toàn diện, gần dân, sát dân, sát tình hình cơ sở.
Triển khai hướng dẫn cụ thể thực hiện nghiêm túc, hiệu quả quy định số 205 của Bộ Chính trị trong toàn lực lượng.
Tại buổi gặp mặt học viên lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 77, đối tượng 1 diễn ra trong tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an mong muốn.
Thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm, phối hợp, giúp đỡ.
Đối với lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh.
Phát biểu tại hội nghị quán triệt triển khai chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị và quán triệt thông chi số 01 ngày 19 tháng 9 năm 2019 của Đảng ủy Công an Trung ương về Đại hội Đảng các cấp trong Công an Nhân dân.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn mười chín

Phát biểu tại hội nghị tổng kết thi hành luật phòng chống ma túy năm 2000, sửa đổi bổ sung năm 2008, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Đề nghị các đơn vị của Bộ Công an, cơ quan liên quan cần quan tâm tới công tác lập pháp, chuẩn bị hồ sơ dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật phòng chống ma túy một cách đầy đủ, đúng tiến độ và chất lượng.
Xây dựng và thực hiện nhiều giải pháp quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy, công tác cai nghiện.
Ngăn chặn nguồn cung cấp ma túy hoặc các loại tiền chất để sản xuất ma túy tổng hợp.
Trong tuần qua, đoàn công tác liên ngành Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống tệ nạn ma túy mại dâm do đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại tỉnh Nghệ An và Thanh Hóa. Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị các địa phương cần tăng cường tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân về tác hại của ma túy, mại dâm.
Nâng cao trách nhiệm của gia đình, cộng đồng, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị, các nguồn lực cho công tác phòng chống và cai nghiện ma túy.
Tại An Giang, trong tuần qua, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh các đơn vị lực lượng công an tỉnh An Giang cần tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thực hiện tốt hơn nữa việc đưa công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, triển khai sớm kế hoạch bảo vệ đại hội đảng các cấp, tiến tới đại hội đảng lần thứ 13 trong thời gian tới.
Dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao kết quả.
Và cách làm của Công an tỉnh Quảng Bình về các nội dung của chỉ thị 03, tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức và hành động trên các mặt công tác, góp phần xây dựng lực lượng công an cấp huyện chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Trong tuần qua, phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Tĩnh, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu cần chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trật tự.
Chú trọng đấu tranh với tội phạm ma túy, hình sự, kinh tế, tiếp tục làm tốt.
công an tỉnh hà tĩnh trung tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an yêu cầu cần chủ động nắm chắc tình hình nhất là các vấn đề nổi lên liên quan đến an ninh trả tự
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu cần tiếp tục bám sát cơ sở, xây dựng, duy trì hiệu quả hoạt động của lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ, chú trọng công tác điều tra cơ bản, kiểm tra, hậu kiểm tra việc chấp hành các quy định an toàn phòng cháy chữa cháy, kiềm chế kéo giảm số vụ.
chú trọng đấu tranh với tội phạm ma tuyệt